Tại Hà Nội, lễ công bố kết thúc cơ bản đàm phán Hiệp định Đối tác Tự nguyện VPA về thực thi quản trị và thương mại lâm sản giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU đã diễn ra.
Dưới sự đồng chủ trì của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Cao ủy về Môi trường, các vấn đề về hàng hải và thủy sản, Ủy ban châu Âu.
Hiệp định đối tác tự nguyện về thực thi luật quản trị rừng và thương mại lâm sản VPA FLEGT giữa Việt Nam và EU được khởi động đàm phán từ tháng 10 năm 2000.
Sau gần 6 năm, với 10 phiên cấp cao, 18 phiên kỹ thuật, Việt Nam và EU đã cơ bản kết thúc toàn bộ các nội dung của Hiệp định VPA FLEGT.
Mục tiêu của hiệp định nhằm đảm bảo gỗ và sản phẩm gỗ từ tất cả các nguồn được chế biến và xuất khẩu từ Việt Nam sang thị trường các nước thành viên EU là hợp pháp.
Hiệp định này bổ sung cho Hiệp định Thương mại Tự do giữa EU và Việt Nam vừa được hai bên kết thúc đàm phán vào tháng 12 năm 2015 tại Bruxelles, Bỉ.
Việc thực hiện hiệp định VPA sẽ đảm bảo gỗ và sản phẩm gỗ có nguồn gốc hợp pháp sẽ được xuất khẩu từ Việt Nam.
Qua đó góp phần mở rộng thị trường EU và các thị trường xuất khẩu khác, tăng cường sự phát triển bền vững của ngành lâm nghiệp và công nghiệp gỗ của Việt Nam.
Đồng thời thể hiện sự cam kết mạnh mẽ của Việt Nam trong việc tăng cường thực thi quản trị rừng.
Tại buổi lễ, hai bên thống nhất nhanh quá trình rà soát toàn bộ các phụ lục kỹ thuật để có thể sớm kết thúc toàn bộ hiệp định.
Và thực hiện các thủ tục nội bộ của mỗi bên cho việc ký kết và phê chuẩn hiệp định vào đầu năm hai nghìn hai mươi.